Nguyên nhân khiến chị Quách Thị Mai Phương và anh Hoàng Văn Chấn tử vong là do suy tuần hoàn, suy hô hấp trong quá trình khởi mê.
Nghĩ nhiều đến sốc phản vệ mức độ nặng, phù hợp với kết quả giải phẫu bệnh.
Tuy nhiên, chưa có đủ thông tin lý giải tình trạng suy hô hấp cấp nổi trội hơn suy tuần hoàn ở cả hai trường hợp trên.
Hội đồng chuyên môn cũng kết luận quy trình gây mê và sử dụng thuốc gây mê phù hợp quy định của Bộ Y tế.
Các thuốc được sử dụng cho hai người bệnh đúng loại, đúng liều có trong danh mục thuốc Bộ Y tế được Việt Nam và thế giới sử dụng rộng rãi trong gây mê.
Về quy trình mua bán thuốc, cấp phát thuốc, bảo quản thuốc chưa có đủ thông tin, hội đồng chuyên môn không có đủ cơ sở để kết luận.
Liên quan đến vụ truy sát khiến một người tử vong xảy ra tại hẻm 54 đường 281 phường 15, quận 11, tp Hcm vào tối ngày 18 tháng 2.
Công an quận 11 cho biết tất cả các nghi can liên quan.
Đã bị bắt giữ, hiện các đơn vị nghiệp vụ đang tiếp tục lấy lời khai để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi Trí Cường là đối tượng trực tiếp gây ra vụ án mạng khiến Tô Thái Quân tử vong.
Công an cũng tạm giữ 8 thanh thiếu niên đi chung với Cường để làm rõ hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự.
Theo điều tra, giữa hai nhóm của Quân và Cường xảy ra mâu thuẫn liên quan đến một cô gái.
Sau nhiều lần xảy ra tranh cãi xích mích, tối ngày 18 tháng 2, hai nhóm tìm gặp nhau và xảy ra hỗn chiến truy sát.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Dinh, chú huyện Nghi Lộc, Nghệ An.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, Dinh lập tài khoản việc làm Nghệ An 123 đăng tải nội dung cần tuyển dụng lao động lên các diễn đàn tìm việc trên mạng.
Khi các nạn nhân liên lạc đặt vấn đề, Dinh thường hẹn gặp trực tiếp, tự giới thiệu mình có nhiều mối quan hệ quen biết.
Có thể xin việc nhiều nơi, tùy theo vị trí công việc.
Dinh thường thu của các nạn nhân từ 50 triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Dinh còn lừa chạy việc vào công an và xuất khẩu lao động sang Mỹ.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 12 năm 2015, Dinh đã thực hiện 6 vụ lừa đảo, chiếm đoạt gần 900 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dinh 11 năm tù.
Một số lượng lớn mỡ động vật đã bốc mùi hôi thối vừa bị lực lượng công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện thu giữ tại địa phận xã Cộng Lạc.
Trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng công an đã phát hiện ô tô tải 34C 02135 do Bùi Văn Quốc điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, trên thùng xe có 9 bao tóp mỡ động vật và 35 bao mỡ động vật, tổng trọng lượng là 2,2 tấn.
Quốc khai nhận số hàng trên vừa mua của người đàn ông tên Bần để bán kiếm lời.